Vụ việc mới đây nhiều cá nhân tại thành phố Hồ Chí Minh bị tố lừa đảo, chiếm đoạt 15.000 tỷ đồng.
Từ dự án tiền kỹ thuật số iFan và Pincoin của công ty cổ phần Modemtech.
Một lần nữa cho thấy những rủi ro, nguy cơ tiềm ẩn, tiền mất tật mang từ việc đầu tư vào tiền ảo.
Khi chưa thực sự hiểu biết gì về loại tiền này, đặc biệt khi các loại tiền ảo đều không phải là phương tiện thanh toán hợp pháp tại Việt Nam.
Vụ việc tại công ty Modern Tech vỡ lở khi hàng chục người dân kéo đến trụ sở công ty này.
Căng băng rôn biểu ngữ phản đối, tố công ty lừa đảo, chiếm đoạt 15.000 tỷ đồng của hơn 30.000 người.
Đã tham gia đầu tư vào dự án tiền kỹ thuật số iFan và Pincoin của công ty Modern Tech.
Dù chưa hiểu dự án ifen là gì, nhưng nghe mức lợi nhuận từ 48 đến 58% một tháng.
Nhiều người đã tình nguyện chuyển tiền qua internet banking cho một người trong nhóm điều hành đường dây tiền ảo.
Để tham gia. Theo các chuyên gia, mức lãi suất trên là phi thực tế. Những cái đồng tiền kỹ thuật số, những cái đồng tiền mã hóa đó được xem như là có giá trị khi nó phải đáp ứng đầy đủ ít nhất là ba cái điều kiện, đó là được giới công nghệ thừa nhận, thứ hai là nó phải tạo được những cái ứng dụng công nghệ thực tế.
Trong cái giai đoạn hiện tại cho các cái doanh nghiệp. Cái thứ ba là nó phải có triển vọng trong tương lai, trong vấn đề là tạo ra những cái ứng dụng công nghệ, từ đó nó hỗ trợ cho cái giới doanh nghiệp tại Việt Nam. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là cái hoạt động kinh doanh của các cái doanh nghiệp thì nó phải hợp pháp, theo cái tuân thủ theo cái pháp luật của Việt Nam. Trước cơn sốt tiền ảo, Chính phủ và Ngân hàng Nhà nước đã ra những thông tư quy định.
Hành vi phát hành, cung cấp, sử dụng các phương tiện thanh toán không hợp pháp.
Bao gồm cả bitcoin và các loại tiền ảo tương tự khác. Đồng thời, việc sử dụng tiền ảo có thể.
Bị truy cứu trách nhiệm hình sự từ ngày 1 tháng 1 năm 2018. Với vụ việc của dự án iFan và Pincoin này.
Các chuyên gia cho rằng Ngân hàng Nhà nước và các cơ quan chức năng cần sớm vào cuộc để xử lý rốt ráo. Trong cái thời gian tới thì chắc chắn là phía các cơ quan chức năng và đặc biệt là phía Ngân hàng Nhà nước cũng như là các cái cơ quan điều tra của Bộ Công an, họ sẽ tiến hành là họ sẽ điều tra cái vấn đề nó có liên quan tới cái vấn đề là lừa đảo chiếm đoạt tài sản của những cái nhà sáng lập cái đồng tiền ảo iFan và Pincoin, từ đó để mà họ xem xét cái dấu hiệu hình sự, có khả năng họ sẽ truy tố.
Qua vụ việc lần này, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh một lần nữa khẳng định.
Bitcoin và các loại tiền ảo tương tự khác không phải là phương tiện thanh toán hợp pháp tại Việt Nam.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo người dân không nên tiếp tục đầu tư nếu thực sự chưa hiểu gì về tiền ảo.
Đặc biệt, cần lưu ý những rủi ro từ đầu tư ảo nhưng nguy cơ mất tiền thật.